hội đồng nhân dân tỉnh phú thọ vừa khai mạc kỳ họp thứ chín khóa mười tám nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Tham dự có Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển ghi nhận, đánh giá cao những kết quả đạt được trong phát triển.
Kinh tế xã hội của tỉnh Phú Thọ, đồng thời nhấn mạnh năm 2020 là năm có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Là năm cuối của nhiệm kỳ 2015-2020, năm diễn ra Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng.
Toàn quốc lần thứ 13, hướng tới bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và Hội đồng nhân dân các cấp.
Do đó, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đề nghị Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Thọ tập trung vào.
Thảo luận, giải quyết tốt những vấn đề còn tồn tại, tiếp tục phát huy được những thế mạnh.
Lợi thế của tỉnh phù hợp với xu thế phát triển. Bên cạnh đó, cần tăng cường hơn nữa kỷ luật công vụ.
Kỷ luật tài chính, việc chấp hành pháp luật của nhà nước đến các cấp các ngành.